Công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đang tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra về hành vi mua bán bộ phận cơ thể người.
Hai đối tượng bị tạm giữ là Nguyễn Quang Đồng sinh năm 1990, trú tại Thường Tín, Hà Nội và Lê Hồng Hùng sinh năm 1986, trú tại Lệ Thủy, Quảng Bình.
Đối tượng Nguyễn Quang Đồng đã từng bán chót lọt thận của mình cho một người đàn ông với giá 450 triệu đồng.
Từ đây, Đồng bắt đầu có ý định giao mua và bán thận trên mạng xã hội.
Thông qua các mối quan hệ trên mạng xã hội, Đồng đã bắt mối với một người bán thận và thỏa thuận mua một quả thận của người này với giá 240 triệu đồng.
Và chịu thêm các chi phí ăn ở, xét nghiệm, nằm viện trong quá trình phẫu thuật.
Đồng phạm với Đồng là Lê Hồng Hùng, Hùng được phân công đưa đón chăm nom người bán thận.
Trừ các chi phí, mỗi trường hợp Đồng được hưởng 45 triệu đồng, Hùng hưởng 10 triệu đồng.
Theo cơ quan chức năng, các đối tượng trong vụ án này đã lợi dụng kẽ hở pháp luật trong hồ sơ thủ tục hiến thận.
Để thực hiện hành vi mua bán trái phép bộ phận cơ thể người.
Về mặt hình thức thì các đối tượng chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ về đơn xin hiến tạng.
Rồi là các xác nhận ở địa phương.
Phải có sự đồng ý của hai người trong gia đình trở lên. Đấy, do vậy là để xác định đâu là những cái trường hợp hiến tạng thật và đâu là những trường hợp là lợi dụng để núp bóng dưới dạng hiến tạng để mua bán thận thì nó cũng là việc khó khăn trong công tác điều tra. Hiện Công an huyện Thường Tín, Hà Nội đang tiếp tục khai thác, mở rộng điều tra vụ án.